Trong 2 ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 9, chương trình khảo sát Port Show Tour dành cho người mua và báo chí quốc tế tại An Giang đã được tổ chức tại An Giang.
Đoàn đã đến khảo sát thánh đường Esan tại làng Trăm, xã Đa Phước, huyện An Phú và rừng tràm Trà Sư thuộc xã Văn Giáo, huyện Tịnh Biên.
Đây là hoạt động của Trung tâm Xúc tiến Du lịch tỉnh An Giang với các doanh nghiệp trong và ngoài nước để trao đổi thông tin, hợp tác xây dựng và kết nối tour, tuyến du lịch.
Giúp các doanh nghiệp trải nghiệm thực tế, hiểu rõ hơn cảnh đẹp hữu tình của An Giang nhằm phát triển các gói du lịch.